Vấn đề cải tạo trung cư cũ tại các thành phố lớn như là Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh.
Luôn là đề tài nóng trong nhiều năm qua với rất nhiều giải pháp, đề xuất, kiến nghị được đưa ra.
Trong đó có kế hoạch từ hơn 10 năm trước của thành phố Hà Nội.
Cho đến nay, người dân trong các khu trung cư cũ vẫn mòn mỏi chờ đợi.
Không biết khi nào thì kế hoạch mới được triển khai.
Những khu trung cư cũ từ thập kỷ 60, 70 của thế kỷ trước ở một số quận như.
Hoàn Kiếm, Đống Đa, Ba Đình, Hai Bà Trưng đang rơi vào tình trạng báo động đỏ.
Các khu trung cư này đều đã quá niên hạn sử dụng, lún nghiêng, nứt vỡ bê tông ở mức độ lớn.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm với những người dân trực tiếp sinh sống tại đây.

ví dụ như là chỉ cần một cái nhỏ nó xảy ra những cái gì hoặc
hoặc là những cái gì nó sẽ xảy ra nó sẽ xảy ra những cái gì nó sẽ xảy ra
Xảy ra những cái gì hỏa hoạn chẳng hạn là chắc chắn là không thể thoát được.
Tôi sống ở đây hơn 50 năm rồi.
Chung cư đây thì nó cũ nát quá.
Người dân chúng tôi nghèo, không có tiền.
Bây giờ mong nhà nước bỏ tiền cải tạo cho nhân dân.
Trước thực trạng đó, Hà Nội đã lên kế hoạch cải tạo lại chung cư cũ.
Khởi động từ năm 1996 và đến năm 1999 được tiến hành.
Cho đến nay, Hà Nội mới xây dựng và cải tạo được 14 trên 1.579.

Chính phủ, các bộ ngành đã ban hành nhiều chính sách ưu tiên.
Để kêu gọi doanh nghiệp tham gia.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy trong quá trình thực hiện có rất nhiều vướng mắc.
Cái hiệu quả của việc cải tạo chung cư cũ hiện nay là gần như.
Không có cái bước tiến nào đáng kể.
Mà tổng kết lại thì cho đến nay thì ngoài một vài dự án thí điểm.
Được tính là khoảng 1% số lượng chung cư là đã được triển khai.
Nhưng mà từ cái 1% ý thì.
Chúng ta cũng chưa rút được ra cái cách thức nào để thực hiện tốt.
Cái việc cải tạo chung cư cũ.
Trong đó có lợi ích của những người đang ở đấy, rồi ai làm.
Bây giờ là phải xác định được cái địa điểm đến của người ta là cũng phải.
Có được quy hoạch chi tiết cũng phải xác định được cái giá đất cơ sở đó.
Đúng không nào? Có được bao nhiêu?
Từ đó thì mới biết được là cái trong này người ta bỏ ra ngần này.
Nhưng còn thiếu là ngần này thì đền lại tương ứng là ngần này.
Và có kiểm soát theo kiểu như thế.
Và chỉ phi tức là đảm bảo được cái lợi ích của nhà đầu tư.
Thì lúc đó mới có người đầu tư.
Quyền lợi giữa các bên nhà nước, chủ đầu tư và cư dân vẫn loay hoay trong câu chuyện này.
Chính phủ cần có cơ chế chính sách cụ thể kêu gọi các nhà đầu tư.
Bởi một mình nhà nước cũng không đủ nguồn lực làm tất cả.
Đưa ra những giải pháp sớm là rất cần thiết.
Kế hoạch có thể kéo dài 10 năm, 20 năm.
Nhưng tuổi thọ của những tòa trung cư cũ và sự an toàn của người dân.
Sẽ không thể kéo dài đến thế.